Tại Hà Nội, cơn mưa như trút nước vào trưa và chiều ngày hôm nay đã khiến nhiều khu vực nội thành của thủ đô bị ngập sâu.
Nhiều tuyến đường chìm trong biển nước và khiến cho các phương tiện di chuyển vô cùng khó khăn.
Mưa nặng hạt kéo dài đã khiến nhiều tuyến phố ở Hà Nội như là Nguyễn Thái Học, Điện Biên Phủ rơi vào tình trạng ngập sâu.
Phương tiện di chuyển khó khăn gây ra tình trạng ùn tắc giao thông cục bộ.
Lực lượng nhân viên cấp thoát nước đã nhanh chóng có mặt để xử lý tình trạng ngập nước.
Theo dự báo đến tối nay thì Hà Nội sẽ vẫn còn có mưa.
Người dân có thể cài đặt ứng dụng HSDC Map được phát triển bởi công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội để tra cứu các điểm úng ngập.